Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn triệt phá thành công đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Bắt giữ hai đối tượng Lê Thị Lệ Quyên và Trương Thị Mỹ Phụng cùng trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Trước đó, qua công tác mật phục theo dõi, các trinh sát đã phát hiện và bắt quả tang Quyên đang trên đường đi giao ma túy cho con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quyên, lực lượng công an phát hiện và thu giữ gần 53 gram ma túy tổng hợp và 17 gói ma túy dạng nước.
Cùng thời điểm này, một tổ trinh sát khác đã bất ngờ kiểm tra nơi ở của Phụng, phát hiện và thu giữ 17 gram ma túy tổng hợp và một gói ma túy dạng nước.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản thu giữ và đưa toàn bộ tăng vật cùng các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Còn tại tỉnh Lào Cai, công an thị xã Sapa vừa kiểm tra phát hiện một vườn cây thuốc phiện, bắt giữ một đối tượng cùng 753 cây thuốc phiện.
Vào ngày 14 tháng 3, Công an phường Hàm Rồng kiểm tra tại vườn cạnh nhà của ông Má A Páo, phát hiện ông này đang trồng các cây thuốc phiện.
Tổ công tác tiến hành mời người chứng kiến lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Má A Páo về hành vi trồng cây thuốc phiện.
Sau khi kiểm đếm, Công an phường Hàm Rồng tiến hành thu giữ số cây thuốc viện nêu trên, đồng thời phối hợp bàn giao cho đội điều tra tổng hợp Công an thị xã Sapa để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị vừa phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia giải cứu một nam sinh bị lừa sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Trước đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh nhận tin báo từ gia đình của nam thanh niên sinh năm 2003 về việc nam sinh bị các đối tượng trong công ty thuộc khu Đông Thái, thành phố Ba Vẹt, tỉnh Svay Rieng, Campuchia giam giữ.
Nhóm này yêu cầu gia đình của nạn nhân phải chuyển 5.000 đô la Mỹ thì mới đồng ý thả cho nam sinh về nước.
Tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã làm việc với gia đình nạn nhân để nắm thông tin, đồng thời cử lực lượng phối hợp với lực lượng chức năng thành phố Ba Vẹt để tìm kiếm nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 19 h ngày 14 tháng 3, lực lượng chức năng đã giải cứu được nam thanh niên tại khu casino online thuộc Campuchia.
Làm việc với cơ quan chức năng, nạn nhân cho biết đang theo học năm thứ hai tại một trường đại học ở Hà Nội.
Nghe lời bạn bè quen qua mạng xã hội, đồng ý qua Campuchia làm việc với lời hứa thu nhập cao.
Tuy nhiên, do công việc áp lực mang tính chất lừa đảo qua mạng, quản thúc việc đi lại, nam thanh niên xin nghỉ và bị công ty bắt bồi thường nên đã gọi điện báo cho gia đình và nhờ cơ quan chức năng giải cứu.
Thưa quý vị, những năm gần đây, công nghệ sinh trắc học, đặc biệt là dấu vân tay và khuôn mặt đã trở thành xu hướng phát triển mạnh mẽ trong nhiều lĩnh vực, trong đó có ngành ngân hàng.
Tuy nhiên, sự phổ biến của các công nghệ này cũng mang đến những rắc rối nhất định, đặc biệt nhiều đối tượng đã lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trịnh Quỳnh Anh.
Nhân viên văn phòng vừa qua đã bị lừa vì tin vào cuộc gọi video của người thân. Có lần tôi đã nhận được cuộc gọi của người thân bằng video, tôi nhìn qua hình ảnh thì thấy đúng là người thân của mình và lại còn yêu cầu chuyển tiền nên tôi đã không nghi ngờ, chuyển tiền và sau đấy tôi mới biết là mình bị lừa. Đấy không phải là người.
Theo các chuyên gia, cùng với sự phát triển của công nghệ trí tuệ nhân tạo, tình trạng sử dụng giả mạo giọng nói, gương mặt hay còn gọi là công nghệ deepfake để lừa đảo gần đây đang có dấu hiệu gia tăng.
Về cơ chế hoạt động, Deepfake sử dụng trí tuệ nhân tạo tiên tiến, thu thập dữ liệu về chuyển động vật lý, đặc điểm khuôn mặt và thậm chí cả giọng nói, rồi xử lý thông qua thuật toán mã hóa AI hoặc mạng đối kháng tạo sinh GAN.
Để tạo ra âm thanh, hình ảnh giả nhưng vô cùng giống thực.
Nói cách khác, đó là video, hình ảnh hoặc âm thanh được tạo bằng AI bắt chước ngoại hình hoặc giọng nói của một người.
Tuy nhiên, nếu thận trọng, người dùng vẫn hoàn toàn có thể nhận biết được.
Các cái video tạo bằng AI thì có những đặc điểm chung dễ nhận diện như là thường thường các cái cử chỉ môi và cử chỉ mắt thường thường không khớp với cả cái tiếng âm thanh của video.
Thứ hai là nhìn mọi mọi cử chỉ đó nó thường có không có độ mềm mại.
Và nó thường vỡ vấp khúc hoặc là bị gập, bị gãy.
Thứ ba nữa, thường video nó có thường nó có cái thời lượng rất là ngắn và chất lượng không lại cao.
Đây là một số những cái dấu hiệu chính để nhận diện những cái video đấy là video được dựng lên từ những công nghệ AI và được cắt ghép.
Chưa được, không phải video chính chính thống.
Bản thân deepfake hay trí tuệ nhân tạo không xấu, nhưng thường bị lợi dụng cho những mục đích mờ ám.
Một báo cáo gần đây của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo, hầu hết các deepfake lan truyền đều có mục đích xấu.
Những nội dung mà công nghệ này thường bị lợi dụng bao gồm ghép mặt người vào những bối cảnh có toan tính riêng.
Sử dụng hình ảnh và tiếng nói của một người để vượt qua mật khẩu sinh trắc học, lừa đảo trên nền tảng kỹ thuật số, trộm cắp danh tính, tống tiền.
Đáng lo ngại hơn, khi công nghệ này đang càng dễ tiếp cận thì số vụ phạm tội có thể tăng lên.
Biết được những cái dấu hiệu bất thường như là âm thanh, hình ảnh hay là cái cử chỉ của môi và mắt.
Các cái dấu hiệu trên khuôn mặt con người để có thể bước đầu có thể xác định được nghi ngờ, đánh giá.
Vẫn nên nhờ đến những người có kiến thức về công nghệ thông tin trong gia đình để kiểm chứng cũng như là xác định lại video đấy có phải là chính thống hay không.
Không nên tin ngay vào những thông tin tiếp nhận trên không gian mạng.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng quốc gia khuyến cáo để bảo vệ tiền trong tài khoản của mình và tránh bị lừa đảo.
Người dân cần cẩn trọng trước những cuộc gọi, trao đổi liên quan đến tiền, tài chính.
Đồng thời khuyến cáo người dùng nên tránh để lộ lọt các thông tin cá nhân, hình ảnh, dữ liệu sinh trắc học để tránh bị kẻ xấu lợi dụng, khai thác.
Phát hiện người phụ nữ nằm võng bên đường có đeo dây chuyền vàng, đối tượng đến giả vờ hỏi đường rồi ra tay cướp giật.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Giàu và Nguyễn Văn Đại cùng trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 2, Đại điều khiển xe mô tô chở dầu đến khu vực ấp Long Hưng, xã Ô Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Mỹ Lài đang nằm võng có đeo dây chuyền.
Dầu đến chỗ chị Lai giả vờ hỏi đường rồi giật sợi dây chuyền vàng trị giá gần 8 triệu đồng nhưng bị chị giữ lại và chi hô.
Dầu liền lên xe Đại chờ sẵn, bỏ chạy được một đoạn thì bị người dân phát hiện đạp ngã xe, bắt giữ Đại, còn Dầu bơi qua sông tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Phú đã nhanh chóng xác định, tập trung lực lượng truy bắt Dầu ngay sau đó.
Vỏ lãi hay xuồng máy gắn động cơ là phương tiện được người dân nông thôn các tỉnh miền Tây sử dụng phổ biến để vận chuyển nông sản và đi lại.
Có giá từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Tuy nhiên, thời gian qua nhiều người dân vẫn còn chủ quan trong việc bảo quản, trông giữ loại phương tiện này dẫn đến bị mất trộm, phản ánh tại tỉnh Hậu Giang.
Tờ mờ sáng, ông Nguyễn Văn Dòng, chủ xưởng đóng gỗ ở ấp 3 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, không tin vào mắt mình.
Khi chiếc vỏ lãi composite dài gần 10 mét gắn máy dầu chở đầy gỗ mà ông vừa mua gần 30 triệu đồng đậu dưới bến sông trước nhà đã biến mất.
Nghĩ phương tiện bị chìm do trở nặng, nhưng khi ông Dòng kiểm tra.
Thì thấy dây cột hai đầu vào lãi đã bị cắt. Không, tại lần quay quay lần rồi tôi kéo lên nó mốt cái bình dầu. Tại vì tôi đậu hồi đó giờ đây tôi làm nhiều năm rồi, đậu ở đây bến nhà nè, đậu không có nghĩ không có mất. Với cái vỏ mình nó bự, cây nó nhiều nữa, không nghĩ ăn trộm nó lấy cái vỏ mà bự gì. Chạy cũng đâu có lẹ đâu, chậm nữa, mà vỏ cây nữa. Đầy nhóc một khẩm một vỏ ở đâu.
Cũng với suy nghĩ đơn giản, vợ chồng chị Dương Thị Huệ làm nghề cày xới đất thuê.
Ở ấp 4 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, thường xuyên để dàn xới đất có gắn động cơ tại bến sông cách nhà hơn 200 mét. Nhưng sau một đêm, dàn máy xới chỉ còn lại khung và bánh sắt, còn động cơ là chiếc máy dầu trị giá hơn 20 triệu đồng đã không cánh mà bay. Ảnh hưởng đâu sáng ngày đâu có tới cái ngày mà đêm canh sáng.

cũng với suy nghĩ đơn giản vợ chồng chị dương thị huệ làm nghề cây sới đầy gắn máy dầu trở đầy gắn

cũng với suy nghĩ đơn giản vợ chồng chị dương thị huệ làm nghề cây sới đầy gắn
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và làm rõ một nhóm thanh thiếu niên có hành vi điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt pô, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn vào ngày 10 tháng 3 vừa qua.
Nhóm thanh thiếu niên gồm 9 người tuổi từ 15 đến 21. Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận Hải Châu đã nhanh chóng vào cuộc và xác định vào tối ngày 10 tháng 3, nhóm 9 thanh thiếu niên này đã tập trung tại quán nước ở phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Đến khuya cùng ngày, các đối tượng điều khiển 6 xe máy đi dạo qua các tuyến đường trên địa bàn với tốc độ cao từ 70 đến 80 km một giờ, lạng lách đánh võng nẹt bô, vượt đèn đỏ, chạy xe sát lề đường bên trái với mục đích thể hiện gây mất an ninh trật tự an toàn giao thông.